Mở rộng điều tra vụ nhóm game thủ Liên minh huyền thoại gây ra hàng loạt vụ cướp xe máy ở Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội vừa bắt giữ thêm một đối tượng, thu giữ 75 xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Cụ thể vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội cho biết đã phối hợp với Công an quận Hà Đông.
Bắt giữ Trần Hữu Đạt, chú tệ phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thu giữ 75 chiếc xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Đạt là đối tượng đã mua xe máy do nhóm game thủ Liên minh huyền thoại cướp của người đi đường ở Hà Nội.
Sau đó tháo phụ tùng hoặc bán lại kiếm lời.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp 8 đối tượng.
Từ 16 đến 20 tuổi cùng trú tại Hà Nội và một đối tượng trú tại Thái Bình để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra.